Sau quá trình xét chọn và tiếp thu các ý kiến phản hồi, Bộ Công Thương đã công bố danh sách 268 doanh nghiệp xuất khẩu uy tín năm 2000.
Trên cơ sở đề xuất của 55 cơ quan tổ chức xét chọn, bao gồm các bộ ngành, hiệp hội ngành hàng, Sở Công Thương tỉnh, thành phố.
Bộ Công Thương đã xét chọn được 268 doanh nghiệp, tương đương với 277 lượt doanh nghiệp theo 25 ngành hàng.
Danh sách này được xét chọn trên cơ sở các tiêu chí do Bộ Công Thương quy định về mức kim ngạch xuất khẩu tối thiểu.
Về uy tín trong kinh doanh đối với bạn hàng nước ngoài, về việc chấp hành nghĩa vụ đối với nhà nước trong lĩnh vực hải quan, lĩnh vực thuế, lĩnh vực môi trường.
Đây là một hoạt động hết sức cần thiết nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam đẩy mạnh xuất khẩu và mở rộng thị trường.
Đặc biệt là khi Việt Nam đã tham gia vào một loạt các hiệp định thương mại tự do song phương và đa phương.
Hiện nay, quyết định số 2250 QĐ-BCT ngày 24 tháng 8 năm 2020 và danh sách chính thức doanh nghiệp xuất khẩu uy tín năm 2020.
Đang được đăng tải lên cổng thông tin điện tử của Bộ Công Thương www.moit.gov.vn và trang thông tin điện tử của một số cơ quan hữu quan.